Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hơn 250 xe ô tô và xe máy do lạng lách đánh võng nẹp bô trên một số tuyến đường sau chiến thắng của đội tuyển bóng đá Việt Nam vào tối qua.
Ngay sau khi đội tuyển bóng đá nam U22 Việt Nam giành thắng lợi trước đội hình tuyển U22 Indonesia.
Tại một số tuyến đường trung tâm thành phố Biên Hòa, nhiều nhóm đối tượng tụ tập chạy xe nẹt bô, lạng lách đánh võng, gây mất an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với một số phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai đã bố trí lực lượng kịp thời ngăn chặn và tạm giữ hơn 250 phương tiện, gồm 6 ô tô, 4 xe ba gác và xe gắn máy.
Đến khoảng 23 giờ, tình hình giao thông trên các tuyến đường được thông suốt. Sau khi tạm giữ, các phương tiện trên đã được đưa về trụ sở công an.